Thưa quý vị, hành vi chống người thi hành công vụ đang diễn biến ngày càng manh động liều lĩnh.
Mới đây, Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vừa tạm giữ Lê Văn Thắng, 40 tuổi, quê tại Quảng Nam.
Để điều tra liên quan tới vụ đốt xe tăng vật trên xe chuyên dụng của cảnh sát giao thông.
Bước đầu lực lượng công an xác định trong vụ đốt xe này có 4 chiếc xe máy.
Bao gồm cả xe của những người vi phạm khác và xe chuyên dụng xử lý vi phạm đã bị thiệt hại.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 21 giờ tối, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông ngã ba Thái Lan.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tổ chức kiểm tra nồng độ cồn người lái xe trên quốc lộ 51.
Đoạn qua ngã tư Lộc An, huyện Long Thành.
Thời điểm này, một người đàn ông điều khiển xe máy bị lập biên bản vì vi phạm nồng độ cồn.
Đồng thời bị tạm giữ xe đã tự ý treo lên thùng xe tải chuyên dụng của tổ công tác.
Trên thùng xe có 4 xe máy đã bị tạm giữ. Lực lượng chức năng yêu cầu xuống khỏi phương tiện chuyên dụng.
Thế nhưng người đàn ông trên đã liều lĩnh châm lửa đốt chiếc xe máy vi phạm của mình, gây cháy lan.
Tổ công tác đã khống chế đối tượng trên đưa về trụ sở công an sau đó.
Thưa quý vị, người dân cả nước đã bước sang ngày nghỉ lễ thứ ba của dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Thế nhưng theo ghi nhận, chỉ trong 2 ngày 27 và 28 tháng 4, lực lượng.
Cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý hơn 26.000 trường hợp vi phạm.
Trong đó ngày 28 tháng 4 có đến 14.515 trường hợp vi phạm giao thông, gần 4.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó ngày 28 tháng 4, toàn quốc xảy ra 71 vụ tai nạn giao thông, làm chết 20 người, bị thương 68 người.
Cùng ngày, lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ toàn quốc đã xử lý 14.515 trường hợp vi phạm giao thông.
Ra quyết định xử phạt 31 tỷ 830 triệu đồng.
Giấy phép lái xe các loại, tạm giữ 158 xe ô tô, 5.407 xe mô tô và 125 phương tiện khác.
Có thể nói rằng dù nghỉ lễ nhưng lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc vẫn đảm bảo quân số ứng trực.
Thực hiện tuần tra kiểm soát đảm bảo an toàn giao thông và đặc biệt là tăng cường kiểm tra nồng độ cồn.
Điều này không chỉ góp phần kéo giảm tai nạn giao thông, đảm bảo cho người.
Dân nghỉ lễ được an toàn mà còn duy trì một thói quen, đó là đã uống rượu bia thì không lái xe.
Một chốt kiểm soát nồng độ cồn vào buổi tối trên đường Trần Nhật Duật, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Dù là ô tô hay xe máy, khi qua điểm chốt này đều bị lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Lái xe này qua kiểm tra sơ bộ được phát hiện có dấu hiệu vi phạm nồng độ cồn.
Lái xe lý giải nguyên nhân là do vừa sử dụng nước xúc miệng.
Sau khoảng 10 phút xúc miệng bằng nước lọc, lái xe này tiến hành đo lại thì không phát.

Cấm đấy là em cũng không rượu bia nữa luôn.
Cho nhẹ nhàng.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, chỉ trong ngày thứ hai của dịp nghỉ lễ, đã có tới gần 4.000 lái xe bị xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Có thể thấy không ít lái xe vẫn chưa chấp hành nghiêm quy định đã uống rượu bia thì không lái xe.
Cũng bởi vậy mà lực lượng cảnh sát giao thông sẽ duy trì xử lý nghiêm vi phạm nồng độ cồn để nâng cao ý thức chấp hành của lái xe.
Không chỉ trên khu vực nội đô, tại các tuyến cao tốc, lực lượng chức năng cũng sẽ tăng cường bố trí lực lượng.
Chúng tôi thực hiện rất nhiều cái biện pháp như là thay đổi cái khung giờ và địa điểm và tăng cường về cái quân số tham gia kiểm soát về nồng độ cồn và xử lý.
Trong thời gian vừa rồi thì chúng tôi xử lý rất nhiều trường hợp, đặc biệt là có rất nhiều trường hợp có gây ra nhiều khó khăn cho anh em trong quá trình xử lý.
Bằng mọi cái biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi đã xử lý kiên quyết, không có vùng cấm và không ngoại lệ.
Qua công tác điều tra cơ bản, chúng tôi xác định rõ khung giờ.
Khoảng thời gian nào thì sẽ thường xuyên xuất hiện những trường hợp mà người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia cũng như là sử dụng chất kích thích.
Chúng tôi tăng cường kiểm soát vi phạm ở tại khu điểm đầu, điểm cuối và thậm chí là một số các đoạn tuyến mà nút ra nút vào cao tốc để sẵn sàng phát hiện và xử lý kịp thời.
Đối với những trường hợp này thì khi phát hiện sẽ tiến hành xử lý là rất nghiêm minh và quyết liệt.
Dự báo trong thời gian này, các vi phạm liên quan tới nồng độ cồn sẽ diễn biến khá phức tạp.
Cũng bởi vậy mà lực lượng chức năng sẽ tăng cường xử lý nghiêm vi phạm nồng độ cồn để bảo đảm an toàn giao thông cho người dân dịp nghỉ lễ.
Công an tỉnh Đồng Nai đang đồng loạt ra quân kiểm tra các quán bar, vũ trường, beer club trá hình, ẩn sau lớp vỏ là các cơ sở kinh doanh nhà hàng đồ uống có cồn trên địa bàn tỉnh.
Nhằm phòng ngừa phát hiện các cơ sở kinh doanh hoạt động có dấu hiệu biến tướng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo đó, vào tối ngày 27 tháng 4, Công an tỉnh đã triển khai 9 tổ.
Công tác với gần 300 cán bộ chiến sĩ đồng loạt kiểm tra 8 cơ sở trên địa bàn thành phố Biên Hòa và một cơ sở tại huyện Long Thành.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện cả 9 cơ sở đều vi phạm quy định của pháp luật trong lĩnh vực an toàn vệ sinh thực phẩm, phòng cháy chữa cháy.
Một số nhân viên và khách sử dụng ma túy, hút xì xa, sử dụng bóng cười, sử dụng vũ công ăn mặc gợi cảm, động tác, phương tiện biểu đạt.
Hình thức biểu diễn hành vi trái với thuần phong mỹ tục, tác động tiêu cực tới đạo đức, sức khỏe cộng đồng và tâm lý xã hội.
Ngoài ra, qua kiểm tra tại các cơ sở này, lực lượng công an còn phát hiện hàng chục đối tượng dương tính với ma túy.
Trên cơ sở các vi phạm, lực lượng công an đã lập biên bản xử lý đối với các chủ cơ sở theo quy định pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với các lực lượng triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Ăn thua bằng tiền bên trong một trang trại thuộc phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Trường Phong, trú tại phường 3 thành phố Vĩnh Long.
Cùng với 9 đối tượng khác đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại trang trại của Phong.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 8 điện thoại di động, số tiền trên 24 triệu đồng trên người các đối tượng.
Và một số dụng cụ phục vụ cho việc đá gà.
Được biết, Phong là người đứng ra tổ chức cho các con bạc tham gia đặt cá cược.
Đồng thời cung cấp số tài khoản ngân hàng để sau mỗi một trận cá cược, các con bạc sẽ chuyển tiền vào tài khoản cho Phong.
Đại tá Trần Tuấn Anh, chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Cơ quan chức năng dừng tìm kiếm 5 ngư dân mất tích sau khi tàu kéo và xà lan chìm ở khu vực biển cách đảo Lý Sơn 3 hải lý về phía bắc.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi cho biết.
Nhiều ngày tìm kiếm, khả năng thuyền viên gặp nạn trên tàu kéo đang mất tích, sống rất là thấp.
Trước đó, đội thợ lặn xuống các khu vực tàu kéo ở dưới độ sâu là 45 mét để tìm kiếm thi thể của các thuyền viên có mắc kẹt bên trong hay không.
Tuy nhiên, đội thợ lặn đã không tìm thấy ai.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bạc Liêu vừa tiến hành khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Lê Thị Thanh Nghi, sinh năm 1985, trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ và Nguyễn Đăng Trình, sinh năm 1983, trú tại huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là hai đối tượng có liên quan trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Thương mại Dịch vụ Đầu tư Xây dựng Linh Yến Phi do Nguyễn Minh Tân làm giám đốc.
Theo hồ sơ của cơ quan chức năng, vào đầu năm 2022, Tân quen biết Nghi và Trình thông qua mối quan hệ bạn bè và cùng nhau hợp tác làm ăn.
Tân đã bổ nhiệm Nghi làm giám đốc công ty Linh Yến Phi chi nhánh Cần Thơ.
Thời gian này, các đối tượng đã cấu kết với nhau lợi dụng tư cách pháp nhân của công ty Linh Yến Phi, đưa ra nhiều thông tin gian dối như cho vay đáo hạn ngân hàng, trả tiền phiếu thu mua tôm để huy động vốn của khách hàng tại một số tỉnh thành phố và chiếm đoạt số tiền trên 4,4 tỷ đồng nhằm sử dụng vào mục đích cá nhân.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu đã tiến hành khởi tố và bắt tạm giam Nguyễn Minh Tân. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra xử lý.
trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an đang tiếp tục điều tra xử lý
Cần phải hết sức cẩn trọng, kiểm chứng kỹ các đường liên kết trước khi đăng nhập để tự bảo vệ mình.
Đây là danh sách các website giả mạo được Trung tâm An toàn Không gian mạng Quốc gia cảnh báo trong tuần vừa qua.
Một số có tên miền khá giống với những đơn vị, tổ chức, thương hiệu mà chúng giả mạo.
Song có thể nhận thấy các đường dẫn này lại có đuôi ít phổ biến như .store, .vip, .online hay một số khác là chuỗi ký tự, số lạ.
Trang web chính thống thường có địa chỉ URL rất là ngắn gọn này, dễ nhớ và chính xác.
Thường bắt đầu bằng HTTPS và có biểu tượng hình cái khóa.
Trong khi đó, địa chỉ URL của các trang web giả mạo thường là khá là dài, phức tạp và không bắt đầu bằng HTTPS và không có biểu tượng khóa.
Cái thứ hai là thiết kế trang web.
Trang web chính thống thì thường có thiết kế chuyên nghiệp, dễ nhìn, dễ sử dụng.
Trong khi đó là các trang web giả mạo thường có thiết kế đơn giản.

Bên cạnh đó, theo các chuyên gia, các website giả mạo thường yêu cầu người dùng cung cấp nhiều thông tin cá nhân nhằm đánh cắp dữ liệu cá nhân.
Một số trường hợp, ngay khi người dùng truy cập các website này sẽ xuất hiện những cảnh báo, đe dọa hoặc các chương trình trúng thưởng hấp dẫn với nhiều phần quà có giá trị để đánh lừa và dụ dỗ người dùng.
Điều hướng truy cập đến những website không an toàn khác có chứa mã độc.
Khi đăng nhập những trang web mà yêu cầu đăng nhập thì chúng ta phải kiểm tra xem đây có phải là trang web chính chủ không, hay là đây là những nội dung gì.
Nếu mà chỉ là một trang web để lấy thông tin thôi thì chúng ta không nên điền, chắc chắn là không nên điền vào.
Tại vì những cái trang web này sẽ lấy thông tin về đăng nhập những tài khoản ngân hàng, số chứng minh thư nhân dân hay là những thông tin liên quan đến phúc lợi xã hội khác.
Hiện nhóm ngành tài chính ngân hàng.
Đang là mục tiêu hàng đầu của các cuộc tấn công lừa đảo bằng website giả mạo.
Sau đó là ngành bán lẻ thương mại và giả mạo cơ quan chức năng.
Các trang web lừa đảo hầu hết là giả mạo các sàn thương mại điện tử nổi tiếng như Tiki, Shopee, Sendo.
Vì vậy, người dùng cần nâng cao nhận thức và hiểu biết của mình về các kỹ năng an toàn trên không gian mạng.
Xem được những cái nguồn gốc của trang web này có thật sự là do những cái tin nhắn này là có phải do phần mềm mình sử dụng gửi đến hay không.
Hay là chỉ là một số lạ thôi.
Thì chúng ta đặc biệt là không nên ấn vào những đường link từ số lạ.
Ngoài những lời khuyên trên thì khi mà chúng ta sử dụng những trình duyệt trên máy tính, chúng ta có thể cài thêm những tool hỗ trợ để có thể xác minh được đây có phải là một đường link độc hại hay không.
Thì những tool này sẽ luôn được update hàng ngày và phát hiện ra.
Để tránh trở thành nạn nhân của lừa đảo trực tuyến, Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng Việt Nam khuyến cáo người dân cảnh giác, không truy cập vào các trang web đã được cảnh báo.
Luôn xác minh kỹ thông tin trước khi thực hiện.
Bất kỳ giao dịch chuyển tiền hay cung cấp thông tin cá nhân nào qua mạng.
Nếu phát hiện website lừa đảo, hãy báo cáo cho nhà cung cấp dịch vụ trực tuyến hoặc cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Tối qua, một vụ cháy đã bất ngờ xảy ra tại một cửa hàng kinh doanh các thiết bị điện tử có chi nhánh tại đường Lê Văn Thọ, phường 11, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Nhiều tài sản có giá trị bị thiêu dụi hoàn toàn.
Theo thông tin ban đầu thì vào khoảng 19 h ngày 28 tháng 4, người dân sống trên đường Lê Văn Thọ, phường 11, quận Gò Vấp ngửi thấy mùi khét nặng kèm theo khói đen nghi ngút bao phủ.
Ngay sau đó thấy lửa cháy bùng lên tại cửa hàng điện tử 140 đường Lê Văn Thọ.
Nhiều nhân viên trong cửa hàng đã nhanh chóng đẩy tài sản có giá trị ra bên ngoài, đồng thời dùng bình chữa cháy mini để dập lửa.
Nhưng do trong cửa hàng có nhiều vật chất dễ cháy nên ngọn lửa tiếp tục bùng cháy dữ dội.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Gò Vấp đã điều động nhiều xe chữa cháy cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ nhanh chóng đến hiện trường để dập lửa.
Khoảng 45 phút sau, đám cháy cơ bản được khống chế.
Rất may tất cả nhân viên cửa hàng đã kịp thời thoát khỏi đám cháy nên không có thương vong về người.
Tuy nhiên, nhiều tài sản có giá trị trong cửa hàng đã bị thiêu rụi.
Được biết là cửa hàng này là chi nhánh của doanh nghiệp chuyên kinh doanh các mặt hàng là thiết bị điện tử như điện thoại di động, máy tính bảng, máy tính xách tay.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra làm rõ. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn,
Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 21 ngày 18 tháng 4 năm 2020 đối với đối tượng Nguyễn Thế Anh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại số nhà 77 Trần Xuân Soạn, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Theo điều 322 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc có thể bị phạt tù từ 1 năm đến 10 năm.
Bị phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 300 triệu đồng hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Còn về tội đánh bạc, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 06 ngày 11 tháng 3 năm 2000.
Đối với đối tượng Trần Văn Dũng, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số nhà 31 ngõ 84 tổ 17, phường Tân Thịnh, thành phố Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã số 04 ngày 12 tháng 5 năm 2018 của Công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Lê Văn Bảy.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Phụ.
Huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Nguyễn Văn Trường, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Bình, xã Hà Long, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã số 01 ngày 28 tháng 12 năm 2000.
Cũng về tội đánh bạc. Theo điều 321 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội đánh bạc có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 7 năm.
Bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.